Liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc do xe bồn chở xăng gây ra vào sáng 22 tháng 11.
Từ Bình Phước, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng cho biết.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn, xe chạy với tốc độ 96 km một giờ.
Qua làm việc, lái xe bồn là Thạch Vân khai báo nguyên nhân xảy ra tai nạn là do lái xe ngủ gật nên đụng vào xe ba gác chạy cùng chiều phía trước.
Sau đó mất lái lao qua giải phân cách, đụng vào trụ điện trung thế lề đường, làm xe bị lật, đổ xăng dầu ra đường bốc cháy.
Trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ Việt Nam tại thời điểm xảy ra tai nạn lúc 4 giờ 33 phút cho thấy.
Xe bồn chở xăng chạy với tốc độ 96 km một giờ. Trước đó, xe bồn này liên tục chạy quá tốc độ cho phép.
Vụ tai nạn đã khiến 19 căn nhà bị cháy rụi và 6 người tử vong.